Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội vừa tạm giữ hình sự và ra lệnh giữ người.
Đối với 11 đối tượng về hành vi cướp tài sản và không tố giác tội phạm.
Hầu hết những đối tượng này đều đang trong độ tuổi từ 17 đến 21.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận do mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Đối tượng Tiến rủ cả nhóm hẹn gặp đánh nhau với một nam thanh niên có nickname Facebook Nhất Sinh.
Nhóm thanh niên này đã tập trung tại khu vực ngã năm thị trấn Văn Giang, Hưng Yên.
Cùng rất nhiều hung khí để thực hiện hành vi vi phạm của mình.
Lúc chuẩn bị nhau thì bọn em có một phóng lợn, một kiếm nhật, một bình xịt cay.
Với cả ba ton gậy ba khúc với một típ sắt này hết.
Em dùng tiếp sát vụt vào đầu xe. Lúc đấy em hành động theo bản năng thôi và em chưa nghĩ được.
Còn bây giờ thì em biết là mình sai.
Khi đến địa điểm hẹn gặp nhưng không thấy nhóm thanh niên có nick Facebook Nhất Sinh.

Nhóm của Tiến đã tiếp tục di chuyển đến đoạn đường Nguyễn Văn Cử, Long Biên.
Tại đây, nhóm thanh niên đã có hành vi cướp xe máy và dùng tuyếp sắt, kiếm, mũ bảo hiểm.
Để đuổi đánh nhóm nạn nhân đang đỗ xe bên lề đường.
Vì hiểu lầm đây là nhóm thanh niên mình hẹn gặp.
Em đánh nhau xong thì em có đuổi theo một em đèo một bạn với cả thêm một xe nữa.
Sau đuổi theo lên qua đoạn cầu Đông Trù, đối tượng đấy quay đầu bỏ chạy thì gặp ba xe sấp ba sau.
Thì bị xe ba sau cầm gậy tiếp sắt vụt và ngã lọng trọng ra và ngã ra thì bỏ xe chạy.
Thế là có một anh shop ở sau đấy, thế là lấy xe đấy về.
Hiện nay, việc xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội và có hành vi hẹn gặp để giải quyết bằng bạo lực xảy ra rất nhiều.
Đặc biệt là với những đối tượng còn đang là thanh thiếu niên.
Điều này đặt ra vấn đề cấp thiết trong việc quản lý con em của mỗi gia đình.
Qua cái sự việc này thì cũng cảnh báo.
Nên đối với các bậc phụ huynh thì lứa tuổi mà của các cháu vi phạm đều là 20 hoặc là dưới, chưa đủ tuổi thành niên.
Cái việc đấy thì là các gia đình phải có sự quản lý giáo dục trong cái dịp Tết.
Cũng như là cái giao xe cho các cháu khi ra ngoài đường.
Ngoài ra thì cái mối quan hệ của các cháu thì cũng cần có sự là kiểm soát.
Ngoài cái hậu quả về cái việc là cướp tài sản thì cũng là có hai người bị hại cũng bị chém.
Công an huyện Đông Anh cũng phối hợp với.
Phòng pc 02 đã tổ chức truy xét và làm rõ và bắt giữ đối với các đối tượng trên.
Hiện cơ quan công an đã ra quyết định tạm giữ và mở rộng điều tra.
Làm rõ từng hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.